Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Hua La, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Tòng Thị Phóng đã nghe báo cáo về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Trên địa bàn xã Hua La và thành phố Sơn La.
Đồng thời, đoàn đại biểu cũng được nghe các ý kiến của cử tri xoay quanh các vấn đề về giải phóng đền bù.
Tại các điểm tái định cư, các dự án trọng điểm của tỉnh và thành phố.
Bên cạnh đó, cử tri cũng có nhiều kiến nghị liên quan tới đường giao thông, việc kéo điện, nước về nhiều bản còn đang khó khăn.
Vui mừng trước những kết quả mà thành phố Sơn La nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung đã đạt được.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cũng thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội nghiêm túc tiếp thu các ý kiến của cử tri thành phố.
Bên cạnh việc thông báo những thành công của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng trả lời các thắc mắc của cử tri.
Quốc hội sẽ làm việc trực tiếp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Giao thông Vận tải, ngành điện để sớm khắc phục điều kiện sinh hoạt cho người dân.
Kết thúc buổi làm việc, đồng chí Tòng Thị Phóng hy vọng trong thời gian tới.
Tỉnh Sơn La sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ tổ chức các sự kiện.
Chào đón năm hữu nghị Việt Nam Lào với sự tham dự của 15 tỉnh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.